Nhiều ngân hàng khuyến nghị khách hàng cảnh giác trước tình trạng tội phạm thẻ ATM và giao dịch trực tuyến có dấu hiệu gia tăng trong dịp nghỉ lễ.
Trong thông báo mới đưa ra, Ngân hàng Công thương Việt Nam Vietinbank cảnh báo về việc nhiều đối tượng xấu thực hiện skimming, đánh cắp dữ liệu, làm thẻ giả và rút tiền trái phép tại hệ thống ATM gần đây.
Ngân hàng Ngoại thương Việt Nam Vietcombank cũng vừa đưa ra những lưu ý đối với các giao dịch ngân hàng điện tử.
Trong đó ngân hàng nêu ra 8 khuyến nghị với khách hàng khi giao dịch, bao gồm vấn đề bảo mật, kiểm tra thiết bị truy cập và cảnh giác với những cuộc gọi yêu cầu thông tin.
Ngân hàng xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank cũng vừa đưa ra cảnh báo đối với khách hàng liên quan đến vấn đề bảo mật thông tin thẻ ATM.
Lưu ý khách hàng không cung cấp thông tin thẻ cho người khác, quan sát máy ATM trước khi giao dịch và dừng giao dịch nếu thấy dấu hiệu bất thường.
Ngoài ra, ngân hàng cũng khuyến nghị khách hàng thường xuyên thay đổi mã PIN hoặc thực hiện giao dịch rút tiền bằng vân tay.
Thay cho các cách truyền thống.